Thực hiện chỉ đạo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội từ ngày 9 tháng 8.
Nhiều quận trong nội thành Hà Nội bắt đầu xử phạt các trường hợp vi phạm không đeo khẩu trang.
Ghi nhận trên địa bàn thành phố Hà Nội, nhiều người dân còn chủ quan, chưa thực hiện nghiêm túc yêu cầu đeo khẩu trang nơi công cộng của thành phố.
Dù lực lượng chức năng đã thường xuyên nhắc nhở.
Bán hàng nhưng không đeo khẩu trang, khi bị kiểm tra những nhân viên của cửa hàng này chỉ biết che mặt bỏ chạy.
Khi được phát khẩu trang và hỏi về những kiến thức phòng dịch cơ bản, những nhân viên này cũng chỉ biết cười trừ.
Vẫn với những lý do quen thuộc như vội, nhà gần hay công việc đột xuất nên quên không đeo khẩu trang khi ra đường.
Không ít người dân bị lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm lập biên bản nhắc nhở.
Sau mình bị phạt cảnh cáo, mình sẽ rút kinh nghiệm và đi ra đường sẽ tham gia đeo khẩu trang và nơi công cộng mình đeo khẩu trang.
Trước đó, chỉ trong chiều mùng 10 tháng 8, Công an quận Hoàn Kiếm đã xử phạt 27 trường hợp, quận Bắc Từ Liêm xử phạt 37 trường hợp.
Và quận Đống Đa, lực lượng chức năng cũng đã xử phạt 4 trường hợp cố tình không đeo khẩu trang nơi công cộng với mức 200.000 đồng một người.
Lãnh đạo phường, công an phường là một ngày là hai buổi đi kiểm tra trên toàn địa bàn.
Từ đầu mùa đến từ mùa dịch đến nay thì chúng tôi đã nhắc nhở được 100% trên toàn địa bàn phường.
Và song song đó cũng đã xử lý việc kết hợp xử lý phạt đến nay được 8 trường hợp với mức là 200.000 một trường hợp.
Bên cạnh việc xử phạt, thành phố Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống dịch.
Tuyên truyền về các hành vi vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 và các chế tài liên quan để người dân có ý thức chấp hành.